Thành đoàn Hải Phòng vừa tổ chức lễ khởi động tháng thanh niên năm 2019 với chủ đề.
Tuổi trẻ tình nguyện vì cộng đồng. Phong trào thu hút được sự hưởng ứng của đông đảo đoàn viên thanh niên.
Đại diện cho tuổi trẻ của huyện Thủy Nguyên, khối trường đại học cao đẳng và lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố.
Tháng thanh niên, tuổi trẻ tình nguyện vì cộng đồng được triển khai nhằm khơi dậy niềm tự hào về truyền thống vẻ vang.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên, phát huy tinh thần xung kích tình nguyện.
Sáng tạo của thanh niên trong tham gia thực hiện các công trình, phần việc, tham gia phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Và đô thị văn minh, đổi mới phương thức tổ chức các hoạt động tình nguyện, đẩy mạnh các hoạt động tình nguyện thường xuyên.
Tình nguyện tại chỗ, chú trọng các hoạt động xóa các điểm đen về vệ sinh môi trường, nhận và chăm sóc cây xanh.
Tuyên truyền phổ biến nâng cao nhận thức của thanh thiếu nhi về an toàn giao thông, tập trung các giải pháp nâng cao chất lượng cán bộ đoàn.
Và tổ chức cơ sở đoàn, tăng cường tổ chức học tập lý luận chính trị cho đoàn viên, nâng cao chất lượng hoạt động đoàn trên địa bàn dân cư.